Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị công bố thành lập Ban chỉ đạo triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Cùng dự về phía thành viên Ban chỉ đạo ngoài ngành công an có đại diện lãnh đạo Văn phòng Trung ương Đảng.
Văn phòng Chính phủ, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội, Bộ Tư pháp, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Về phía Ban chỉ đạo trong ngành công an có các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an và các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, Đảng ủy Công an Trung ương đã tham mưu Bộ Chính trị.
Ban hành nghị quyết số 12 NQTVK ngày 16 tháng 3 năm 2022 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đây là văn bản có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Làm cơ sở để định hướng, chỉ đạo công tác xây dựng, phát triển lực lượng công an nhân dân từ nay đến năm 2030.
Với mục tiêu, quan điểm chỉ đạo, nhiệm vụ, giải pháp hết sức cụ thể, khoa học.
Quán triệt chủ trương của Bộ Chính trị, Đảng ủy Công an Trung ương đã kịp thời ban hành kế hoạch số 118 KHDUCA.
Để cụ thể hóa nghị quyết số 12.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe cơ quan thường trực công bố quyết định thành lập ban chỉ đạo.
Thực hiện nghị quyết số 12, tổ giúp việc ban chỉ đạo.
Tờ trình đề nghị thông qua quy chế làm việc và quyết định phân công nhiệm vụ thành viên ban chỉ đạo.
Theo đó, ban chỉ đạo gồm 32 đồng chí do Đại tướng Tô Lâm làm trưởng ban chỉ đạo.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ làm Phó trưởng Ban chỉ đạo.
Sau khi nghe các công bố quyết định và báo cáo, các đại biểu đã thảo luận.
Làm rõ hơn những kết quả nổi bật trong quá trình triển khai chủ trương của Bộ Chính trị, Đảng ủy Công an Trung ương.
Trao đổi kinh nghiệm thực tiễn trong tham mưu và kiến nghị đề xuất với Trung ương Đảng, Bộ Chính trị.
Chính phủ và Quốc hội các nội dung nhiệm vụ, giải pháp trên lĩnh vực bảo vệ an ninh trật tự.
Cho ý kiến về dự thảo quy chế làm việc và quyết định phân công nhiệm vụ thành viên ban chỉ đạo.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị trong thời gian tới.
Ban chỉ đạo tập trung lãnh đạo, chỉ đạo công an các đơn vị địa phương xây dựng kế hoạch triển khai thực hiện đề án.
Tranh thủ huy động tối đa, sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực hợp pháp để thực hiện những danh mục ưu tiên ở từng giai đoạn.
Theo phương châm làm đến đâu chắc đến đó, giải quyết từng việc một.
Và có lộ trình cụ thể để thực hiện các chỉ tiêu của đề án đã đề ra.
Chỉ đạo triển khai có hiệu quả mục tiêu, nội dung, giải pháp trong chương trình hành động của chính phủ.
Thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị sau khi được Chính phủ thông qua và Thủ tướng Chính phủ phê duyệt, ký ban hành.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Ban Tuyên giáo Trung ương, Thành ủy Hà Nội.
Đồng chủ trì tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia kỷ niệm 50 năm chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không.
Sức mạnh Việt Nam và tầm vóc thời đại.
Đại diện lãnh đạo Bộ Công an tham dự hội thảo có đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu khai mạc tại hội thảo khẳng định chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không.
Đã thể hiện bản lĩnh, trí tuệ, tầm nhìn chiến lược của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sức mạnh của chiến tranh nhân dân Việt Nam thời đại Hồ Chí Minh.
Trong đó nòng cốt là Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Tầm vóc, ý nghĩa và những bài học kinh nghiệm quý báu đúc rút từ chiến dịch phòng không Hà Nội.
Hải Phòng năm 1972 vẫn còn nguyên giá trị trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa ngày nay.
Hội thảo đã nhận được 130 báo cáo, tham luận.
Mỗi tham luận là một công trình nghiên cứu độc.
Lập, luận giải từng nội dung cụ thể, góp phần làm sáng tỏ, sâu sắc nhiều vấn đề lý luận và thực tiễn.
Về sức mạnh Việt Nam và tầm vóc thời đại của chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không.
Đặc biệt tại hội thảo, các đại biểu đã phân tích, làm rõ vai trò đóng góp to lớn của lực lượng công an nhân dân.
Trong chiến thắng Hà Nội, Điện Biên Phủ trên không.
Ngay từ năm 1971, tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 26.
Đảng đoàn và lãnh đạo Bộ Công an.
Đã xác định rõ phương hướng, nhiệm vụ cho toàn lực lượng công an năm 1972 là.
Tiếp tục giữ vững an ninh chính trị và đảm bảo trật tự an toàn xã hội với yêu cầu cao hơn và khẩn trương hơn.
Xác định các địa bàn trọng điểm phải tập trung chỉ đạo là Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Đây chính là sự chuẩn bị để lực lượng công an nhân dân giành thế chủ động chiến lược về an ninh quốc gia.
Trước ý đồ tấn công hủy diệt miền Bắc của không quân với pháo đài B-52.
Cũng phải khẳng định là lực lượng công an có đóng góp hết sức quan trọng vào cái thành công của chiến dịch.
Thứ nhất là đã tạo ra cái sự ổn định, bảo vệ chính trị.
Phòng chống nội gián.
Gián điệp biệt kích, không để địch tạo ra những cái cộng hưởng từ bên trong khi mà tiến hành cái chiến tranh bằng không quân.
Cũng như là vô hiệu hóa các cái hoạt động chỉ điểm, móc nối để phục vụ cho cái việc ném bom.
Thứ hai là đã động viên quần chúng nhân dân tin tưởng vào thắng lợi.
Và chấp hành đầy đủ cái chủ trương chính sách và cái hướng dẫn sơ tán trong phòng gian bảo mật.
Trong cái việc thực hiện xử lý các tình huống tại chỗ hết sức là hiệu quả.
Hội thảo chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không năm 1945.
Sức mạnh Việt Nam và tầm vóc thời đại, có sự tham dự của khoảng 650 đại biểu.
Trong đó có 20 nhân chứng lịch sử.
Kết quả của hội thảo sẽ góp phần hun đúc tinh thần yêu nước, lòng tự hào, tự tôn dân tộc.
Ý chí độc lập, tự chủ.
Tự cường và khát vọng hòa bình, củng cố niềm tin và quyết tâm chính trị của toàn Đảng.
Toàn dân và toàn quân, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái.
Phủ nhận sự nghiệp đấu tranh cách mạng vĩ đại của nhân dân ta.
Cũng trong ngày hôm nay, Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an tổ chức hội nghị hội ý nghiệp vụ.
Công tác công an bảo đảm an ninh hàng không trong tình hình hiện nay.
Để đảm bảo sự phát triển ổn định bền vững của ngành hàng không dân dụng Việt Nam.
Ngày 24 tháng 4 năm 2020, lãnh đạo Bộ Công an đã đồng ý chủ trương và ban hành kế hoạch số 188.
Về việc xây dựng đề án công tác công an bảo đảm an ninh hàng không.
Giao Cục An ninh Kinh tế là đơn vị thường trực phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Có liên quan tham mưu cho lãnh đạo bộ xây dựng ban hành đề án.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tiến hành tham luận, tập trung làm rõ cơ sở pháp lý của đề án.
Phân tích những yếu tố nguy cơ tác động đến an ninh hàng không và những vấn đề đặt ra đối với công tác công an.
Lý luận và thực tiễn xây dựng, triển khai phương án bảo đảm an ninh tại các cảng hàng không.
Đặc biệt là sản phẩm của đề án.
Trên cơ sở các ý kiến tham luận, thành viên ban chỉ đạo cùng với tổ biên tập sẽ khẩn trương hoàn thiện.
Nội dung đề án công tác công an bảo đảm an ninh hàng không trình lãnh đạo bộ phê duyệt ban hành.
Thưa quý vị, Cục Cảnh sát Hình sự vừa phối hợp cùng các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Công an thành phố Hồ Chí Minh, Sóc Trăng, Khánh Hòa triệt phá đường dây cá độ bóng đá mùa World Cup.
với số tiền giao dịch lên tới trên một tỷ đồng
Giao dịch lên tới trên 1.000 tỷ đồng. Qua công tác nắm tình hình, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phát hiện ổ nhóm hoạt động tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc trên internet dưới hình thức cá độ bóng đá với quy mô lớn.
Đường dây này do Trần Nguyễn Minh Thiện, tên thường gọi là Bảy, sinh năm 1994, ngụ.
Tại tp hcm cầm đầu với đại lý con bạc rộng khắp các tỉnh miền Tây.
Các đối tượng đa phần đều rất trẻ, giỏi công nghệ thông tin, thường xuyên thay đổi nơi ở.
Di chuyển liên tục qua nhiều tỉnh thành.
Thành phố Hồ Chí Minh, Vĩnh Long, Bạc Liêu, Nha Trang. Căn cứ tài liệu thu thập được, sáng ngày 6 tháng 12.
Khi các đối tượng đang ở tại một khách sạn trên địa bàn thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Thì bị trinh sát Cục Cảnh sát hình sự bắt giữ, đồng thời phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Đồng loạt thi hành lệnh khám xét khẩn cấp, tạm giữ hình sự 12 đối tượng để điều tra.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trước đó vào ngày 22 tháng 11, Cục Cảnh sát Hình sự đã triệt phá đường dây đánh bạc quy mô lớn.
Khi World Cup vừa khai mạc, bắt giữ 14 đối tượng.
Lãnh đạo Bộ Công an, Cục Cảnh sát hình sự đang chỉ đạo quyết liệt đấu tranh truy quét.
Các đường dây băng ổ nhóm cờ bạc nói chung và cá độ bóng đá nói riêng.
Qua triệt phá nhiều vụ án, Cục Cảnh sát hình sự cảnh báo người dân không tham gia cá cược.
Vì đa số đều thua, tiền sẽ rơi vào nhà cái và đặc biệt sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia từ Lào về tỉnh Nam Định.
Và một số tỉnh lân cận vừa được triệt phá thành công, bắt hai đối tượng, thu 6 bánh heroin, 2 kg ma túy đá.
Cầm đầu đường dây ma túy này là Phùng Thị Mỹ đã có hai tiền án về mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó tại khu vực quốc lộ 21 thuộc phường Lộc Hòa, thành phố Nam Định.
Mỹ bị bắt quả tang cùng 6 bánh heroin, 2 kg ma túy đá và một số vật chứng liên quan.
Mỹ khai số ma túy này được đặt mua của các đối tượng người Lào, gửi container vận chuyển về Việt Nam.
Khi đang mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Liên quan đến vụ cháy khiến 3 người thiệt mạng, một người bị thương xảy ra trên địa bàn phường Vĩnh Niệm.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng vào sáng ngày hôm qua.
Công an thành phố Hải Phòng vừa khởi tố vụ án hình sự tội giết người và tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thế Điểm để điều tra.
Vào khoảng 11 giờ trưa qua, Công an thành phố Hải Phòng nhận được tin báo cháy tại nhà ông Nguyễn Thế Điểm.
Ở ngõ 98 Khúc Thừa Dụ thuộc tổ 10 phường Vĩnh Niệm.
Khi lực lượng phòng cháy chữa cháy có mặt tại hiện trường, đám cháy đã bùng phát toàn bộ căn nhà.
Còn ông Điểm đang nằm cách đám cháy khoảng 5 mét được đưa đi cấp cứu.
Khoảng 12 rưỡi đám cháy cơ bản được dập tắt.
Tiếp cận hiện trường, lực lượng chữa cháy xác định trong nhà có 3 thi thể đã cháy gần như toàn bộ.
Tại cơ quan công an, qua đấu tranh, ông Điểm khai nhận.
Vào sáng sớm cùng ngày, do mâu thuẫn trong sinh hoạt nên giữa ông Điểm và một người phụ nữ cùng ngõ xảy ra cãi vã.
Sau đó ông này tiếp tục xô xát với vợ chồng hàng xóm khi hai người sang can ngăn.
Do bị cả ba người đánh nên ông Điểm đã dùng gậy gỗ đánh liên tiếp vào vùng đầu của cả ba.
Khiến ba người ngã gục xuống sân. Thấy ba người nằm bất tỉnh trên sân, ông Điểm kéo họ vào trong nhà rồi dùng xăng đốt để.
Sau gần 40 giờ đồng hồ truy tìm đối tượng cướp tiệm vàng xảy ra tại xã Tiền Phong, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Trưa nay, Công an huyện Yên Dũng đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự, Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Và các đơn vị liên quan bắt được đối tượng khi đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ ở huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Trước đó vào lúc 20 h 30 phút ngày 7 tháng 12, tại tiệm vàng Quang Hương ở thôn Liên Sơn.
Xã Tiền Phong, huyện Yên Dũng.
Đối tượng Đào Ngọc Toàn, sinh năm 1997, trú tại xã Song Khê, thành phố Bắc Giang.
Đeo khẩu trang vào tiệm vàng giả vờ mua vàng rồi cướp đi một dây và một mặt dây chuyền vàng trọng lượng 1,5 cây trị giá khoảng 80 triệu đồng.
Bạn ấy có vào muốn tư vấn một bộ dây chuyền to nhà có trọng lượng khoảng 10 chỉ.
Và em đã lấy dây cho bạn ấy thử, một dây vào một mặt, bạn ấy thử và mặt năm chỉ nữa.
Và cho bạn ấy thử, bạn ấy đeo thử lên cổ rồi xong bạn ấy bỏ chạy mất.
Để khống chế, đối tượng Toàn đã dùng bình xịt hơi cay xịt chống trả lại bảo vệ và nhân viên của tiệm vàng, rồi nhanh chóng lên xe máy tẩu thoát.
Ngày mùng 6 tôi có đặt mua một bình xịt cay và một khẩu súng súng súng giả trên mạng. Sau sau.
Sau thì tầm khoảng 6 giờ tôi bắt đầu mượn xe của bạn tôi từ nhà.
Tôi đi đến cửa tiệm vàng ở Yên Dũng và tôi vào xem hai.
Hai lần nhưng mà do cũng là sợ nên tôi lại đi ra, và lần thứ ba tôi đã thực hiện hành vi.
Sau khi cướp được số vàng trên, đối tượng Toàn mang đến một cửa hàng vàng trên địa bàn thành phố Bắc Giang.
Bán được hơn 76 triệu đồng, rồi bắt taxi trốn tại một nhà nghỉ ở huyện Hữu Lũng, Lạng Sơn.
đối tượng đã dùng số tiền đó đánh bạc trên mạng và tiêu sải cá nhân
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ cái vụ dàn dựng đối tượng này, chúng tôi cũng gặp rất nhiều những khó khăn.
Tức là đối tượng thì lưu động.
Sau khi mà thực hiện hành vi cướp xong thì đối tượng sử dụng phương tiện nên là rút ngay khỏi địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Và lẩn trốn ngay trên Lạng Sơn.
Trong quá trình truy đuổi và xác định đối tượng, nơi lẩn trốn của đối tượng rất là rất nhiều khó khăn.
Bằng cái biện pháp nghiệp vụ cũng như là quyết tâm sự.
Chỉ đạo cũng như là nỗ lực của cán bộ chiến sĩ công an huyện thì chúng tôi đã thành công và bắt giữ được đối tượng.
Được biết, đối tượng Đào Ngọc Toàn đã có một tiền án và một tiền sự.
Hiện không có công ăn việc làm.
Trước khi thực hiện hành vi cướp tiệm vàng, trong buổi tối đó, đối tượng Toàn đã hai lần vào tiệm vàng nghe ngóng, thăm dò.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng đang tiếp tục điều tra xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thông tin chúng tôi vừa cập nhật.
Chiều nay, dưới sự chủ trì của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Bộ Công an đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Đồng thời thông qua dự thảo chương trình hành động thực hiện các nghị quyết, kết luận của Hội nghị Trung ương 6 khóa.
Hội nghị tổ chức nhằm đánh giá khách quan toàn diện đầy đủ kết quả đạt được trong quá trình quán triệt triển khai nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Thực hiện nghị quyết số 12 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.

Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương biểu dương những kết quả trong thực hiện nghị quyết 12 theo kế hoạch 118 của Đảng ủy Công an Trung ương đề ra. Bộ trưởng đánh giá cao các kiến nghị đề xuất của các đại biểu tham gia thảo luận tại hội nghị.
ban thường vụ đảng ủy công an trung ương biểu dương những kết quả trong thực hiện nghị quyết mười hai theo kế hoạch một trăm mười tám của đảng ủy công an trung ương đề ra bộ trưởng đánh giá cao các kiến nghị đề xuất của các đại biểu tham gia thảo luận tại hội nghị

Chúng ta trách nhiệm gì để thực hiện cái việc này?
Nghị quyết của Đảng bây giờ ra trình bày thực hiện.
Lại khi khó khăn cái này không vượt qua được cái kia.
Phải thảo luận, phải tìm ra những cái giải pháp để làm sao hoàn thành được cái mục tiêu đó.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đã chỉ ra nhiều nguyên nhân.
Đồng thời cũng đưa ra 5 giải pháp yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Cần thực hiện nghiêm túc, quyết liệt việc xây dựng kế hoạch.
Triển khai cụ thể nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
và kế hoạch 118 của Đảng ủy Công an Trung ương theo phương châm năm rõ.
Rõ người, rõ việc, rõ tiến độ, rõ kết quả, rõ trách nhiệm.
Thưa quý vị, ngày hôm nay Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt đầu thẩm vấn Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc điều hành công ty Alibaba và 22 đồng phạm.
Trong phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty Alibaba.
Chủ tọa thẩm vấn, bị cáo Nguyễn Thái Luyện đã kêu oan.
Khai toàn bộ hoạt động mua bán đất là công khai minh bạch.
Nên Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm truy tố bị cáo là oan sai.
Về hoạt động của 22 công ty con, Luyện thừa nhận là người chỉ đạo.
Xuyên suốt mọi hoạt động, tiền thu chi từ 22 công ty con nộp về công ty Alibaba.
Con dấu của công ty này do bị cáo Võ Thị Thanh Mai, vợ Luyện quản lý.
Về mặt tiền bạc thu chi, Luyện không trực tiếp quản lý.
Mà giao cho vợ và người quản lý tài chính của công ty.
Theo cáo trạng, Nguyễn Thái Luyện và đồng phạm đã lừa đảo.
Chiếm đoạt gần 2.400 tỷ đồng của 4.560 khách hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã làm việc được với 4.065 khách hàng.
Tương đương số tiền 2.100 tỷ đồng bị chiếm đoạt.
Một đường dây đánh bạc liên tỉnh dưới hình thức cá độ bóng đá.
Qua mạng internet quy mô lên đến 1.000 tỷ đồng.
Do đối tượng Khuất Hồng Sơn cùng đồng phạm thực hiện.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ phát hiện triệt phá.
Bước đầu xác định các đối tượng đã điều hành đường dây đánh bạc cá độ bóng đá.
Qua mạng internet trên trang viva88.net.
Trong đó, Nguyễn Tú Viên là chủ tài khoản đánh bạc cá độ bóng đá cấp tổng đại lý.
Các con bạc đăng nhập vào trang web này thực hiện việc cá cược các trận bóng đá.
Với số tiền từ 5 triệu đồng đến 50 triệu đồng một kèo một trận đấu.
Nhóm đối tượng này sử dụng Zalo, Facebook và Viber để liên lạc.
Và thanh toán tiền qua chuyển khoản ngân hàng với nội dung ngụy trang như chuyển tiền hàng, vay tiền.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã tạm giữ hình sự 4 đối tượng về tội đánh bạc.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Bất ngờ kiểm tra cơ sở kinh doanh 338 Night Club tại xã Thạch Trung, thành phố Hà Tĩnh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an thành phố Hà Tĩnh.
Phòng Cảnh sát cơ động phát hiện 26 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện 162 người gồm nhân viên quán và khách đến chơi.
Tiến hành test nhanh có 26 người cho kết quả dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra, lực lượng công an còn bắt quả tang một đối tượng có hành vi tàng trữ hai viên thuốc lắc mua về để sử dụng.
Hai đối tượng Bùi Văn Dị và Nguyễn Đức Quân vừa bị công an tỉnh Hòa Bình tạm giữ về hành vi vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng.
Hai đối tượng này vận chuyển bằng xe máy một hộp giấy được dán kín có chứa một khẩu súng AK kèm theo 11 viên đạn.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Dị, lực lượng chức năng tiếp tục thu 192 viên đạn các loại.
Trăm viên đạn dạng giống hạt lửa, một súng dài, một nòng súng dài, 13 vỏ đạn, một súng ngắn và 4 viên đạn chứa trong hộp tiếp đạn cùng một ống giảm thanh.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Quân, tổ công tác thu giữ 3 hộp tiếp đạn.
Tại cơ quan công an, Dị và Quân khai quá trình mang súng đi tiêu thụ thì bị.